Bên cạnh tour khám phá các địa điểm quay phim Parasite, các tuyến du lịch mới sẽ kết nối du khách đến những địa điểm quay các bộ phim khác của đạo diễn Bong Joon-ho như Quái vật, Hồi ức kẻ sát nhân, Okja, Chó sủa không cắn.
Khách du lịch sẽ được cung cấp thông tin về các địa điểm, mỗi điểm đến lại được bố trí một khu vực chụp ảnh lưu niệm, bảng hướng dẫn cụ thể.
Trong thời gian tới, Seoul sẽ nỗ lực hơn nữa để thúc đẩy thị trường du lịch với các sản phẩm văn hóa của Hàn Quốc.
Ngành du lịch Thái Lan đang đề xuất miễn thị thực nhập cảnh cho công dân Trung Quốc trong kế hoạch hồi phục du lịch sau khi Ngân hàng Trung ương Thái Lan dự báo tăng trưởng kinh tế nước này có thể chỉ đạt dưới 2% trong năm nay do tác động của dịch COVID-19.
Lượng du khách quốc tế tới Thái Lan tuần trước giảm 43,4% so với cùng kỳ năm trước, chủ yếu do vắng bóng các đoàn khách Trung Quốc.
Thái Lan hy vọng nếu chính phủ Trung Quốc sớm khống chế dịch cũng như sớm dỡ bỏ lệnh cấm du lịch trước cuối tháng 3 năm 2020.
Thì rất có khả năng du khách từ Trung Quốc đại lục sẽ trở lại Thái Lan trong dịp Tết Té nước vào tháng 4 tới.
Ai Cập sẽ triển khai dự án xây dựng nhà máy chế biến rơm rạ thành gỗ có trị giá 228 triệu đô la Mỹ nhằm góp phần hạn chế ô nhiễm không khí do hoạt động đốt loại phế thải nông nghiệp này.
Nhà máy trên sẽ được xây dựng tại tỉnh Bohera thuộc đồng bằng sông Nin.
Khi đi vào hoạt động, cơ sở này sẽ sản xuất gỗ MDF với công suất 205 m ba một năm.
Dự kiến nhà máy sẽ cho ra đời những sản phẩm đạt chất lượng cao và được sử dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau như xây dựng, nội thất, trang trí.
Ngày lễ tình yêu Valentine mọi năm là dịp để các nhà hàng và các dịch vụ tấp nập tràn ngập trong không khí tình yêu.
Nhưng năm nay do ảnh hưởng của dịch COVID-19 thì nhiều nhà hàng tại Thượng Hải của Trung Quốc cũng đang phải đối mặt với tình trạng ế ẩm trong ngày lễ tình yêu năm nay.
Nhà hàng Soul and Soul của đầu bếp nổi tiếng Bill Hu vào ngày lễ tình yêu mọi năm hầu như không có bàn trống.
Thế nhưng năm nay do lo ngại dịch bệnh, người dân lựa chọn ở nhà nhiều hơn là ra đường, khiến Seoul and Seoul ế ẩm cả tháng nay.
Và vào đúng ngày lễ tình yêu, tình hình kinh doanh cũng không khá hơn.
的创始人兼主厨。 Đến thời điểm này, lượng đặt bàn cho ngày lễ Valentine vẫn bằng không. 这 次 疫情 对我们的影响 其实 是非常大 的。Bệnh dịch đang tác động trực tiếp và nặng nề tới công việc kinh doanh của chúng tôi.从 24号 开始，
Mọi năm vào dịp này, đầu bếp Bill đang tất bật lên thực đơn đặc biệt cho các cặp đôi, nhận đặt bàn và trang trí cho quán.
Nhưng năm nay, những chai rượu vang vẫn còn nguyên trên giá, bếp núc nguội lạnh, hầu như không có khách đặt bàn.
Tính cả chi phí thuê nhà và lương nhân viên, chúng tôi đã mất khoảng 86 đến 100 nghìn đô la Mỹ.
Nếu tình hình này vẫn còn tiếp diễn, nhà hàng không thể cầm cự được quá 2 tháng nữa. 那对于 这些都是我们的 一 个 损失 啊。 那我初步估计的话，大概应该。
Lễ tình nhân Valentine năm nay diễn ra đúng vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang hoành hành.
Nhiều người đã lựa chọn gọi món về nhà thay vì ra đường, tận hưởng các dịch vụ và hoa tươi như mọi năm.
Nhưng các nhà hàng tại Trung Quốc cũng đang thiếu trầm trọng nhân lực chuyển hàng bởi rất nhiều nhân viên đã tự nghỉ việc do lo ngại dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.